Phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại BIDV tiếp tục phần tranh luận.
Các luật sư đã đưa ra nhiều luận điểm, luật cứ, đánh giá vai trò thứ yếu của một số bị cáo nhằm gỡ tội cho thân chủ của mình.
Bào chữa cho các bị cáo, các luật sư đã đưa ra một số lời khai của một số bị cáo để chứng minh các hành vi giải ngân.
Đều bị áp lực từ phía ông Trần Bắc Hà và buộc phải thực hiện mặc dù biết là không đúng với quy định của BIDV.
Bị cáo Trần Anh Quang cho rằng mình chỉ là lái xe, vị trí tổng giám đốc công ty Bình Hà được Trần Duy Tùng dựng lên cho ông là chỉ là cái bóng.
Tự bào chữa sau khi viện kiểm sát luận tội, các bị cáo đều đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt.